Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Văn Đức Lư, nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cao su Đắk Lắk.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bị can.
Cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra về hành vi vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Vào tháng 7 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố vụ án.
Để điều tra sai phạm liên quan đến hợp đồng cung ứng giống cây cao su nhập khẩu Malaysia.
Gây thiệt hại gần 1,4 tỷ đồng và hợp đồng môi giới bán mủ cao su để hưởng phần trăm tranh lệch.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cao su Đắk Lắc.
Nay là công ty cổ phần cao su Đắk Lắc.
Ngoài điều tra sai phạm về mua bán giống cây trồng, cơ quan điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Cũng đang tiến hành điều tra liên quan đến việc công ty trách nhiệm hữu hạn cao su Huỳnh Phước.
Đi môi giới mua bán mủ cao su cho công ty cao su Đắk Lắc để hưởng hoa hồng lên tới hàng tỷ đồng.